Sau một thời gian dài điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy, chiến sĩ công an ở Bình Tân, Thành phố Hồ Chí Minh.
Người mắc Covid-19 và diễn tiến nặng phải đặt ECMO, tức là bệnh nhân 8.944 đã hồi phục.
Đến nay, sức khỏe của tôi đã được hồi phục. Sau
Ba ngày điều trị tích cực tại bệnh viện Chợ Rẫy, đến nay bệnh nhân đã hồi phục cai ecmo.
Cai máy thở và đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS-CoV-2 vào ngày 30 tháng 6.
Tại Bệnh viện Chợ Rẫy, người bệnh chia sẻ lời cảm ơn đến lãnh đạo thành ủy.
Ủy ban Nhân dân tp hcm, Bộ Công an, Công an tp hcm và các ban ngành đoàn thể.
Về sự quan tâm trong những ngày anh nằm viện.
Trước đó, bệnh nhân là chiến sĩ thuộc công an phường Phú Trung, quận Tân Phú, tp hcm.
Ngày 6 tháng 6, anh bị sốt khó thở nên đi khám và được xét nghiệm sàng lọc.
Kết quả dương tính với SARS-CoV-2, bệnh nhân sau đó được chuyển sang Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Tuy nhiên tình trạng vẫn diễn biến xấu dần, tổn thương phổi tiến triển.
Ngày 8 tháng 6, ekip bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy đã mang thiết bị sang Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm.
Để tiến hành đặt ecmo, vận chuyển an toàn đưa về khu vực cách ly tại khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Chợ Rẫy.
Để tiếp tục điều trị.